Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có một nhà máy trộn bê tông đã hết hạn hoạt động và bị buộc phải di rời khỏi khu dân cư.
Thế nhưng nhà máy này vẫn tiếp tục hoạt động, gây ra ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và ảnh hưởng rất lớn tới môi trường sống của người dân.
Phản ánh tới truyền hình nhân dân, nhiều người dân sinh sống tại phường Phước Hòa, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Về tình trạng chạm trộn bê tông của công ty cổ phần xây dựng Nam Nguyên liên tục hoạt động ngày đêm gây ô nhiễm nặng cho khu dân cư.
Theo ghi nhận của phóng viên, trạm trộn bê tông liên tục có xe tải chở nguyên vật liệu và xe bồn chở bê tông hoạt động.
Trong khi trộn bê tông phát tán bụi ra môi trường, khiến nhà cửa của dân sống trong khu vực bám những lớp bụi dày, tiếng ồn cũng ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Trước đó, công ty Nam Nguyên có văn bản yêu cầu xin gia hạn chủ trương tiếp tục được hoạt động.
Tuy nhiên tháng 1 năm 2019, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ đã có văn bản trả lời không chấp thuận cho công ty gia hạn thêm.
Và yêu cầu phía công ty phải ngừng hoạt động, di rời trước ngày 30 tháng 3 năm 2019.